Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã chính thức diễn ra hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC Việt Nam 2015.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng và 300 đại biểu là Bộ trưởng Tài chính.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương, đại biểu đại diện của 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Tổ chức Tài chính Quốc tế tham dự.
Trên cơ sở định hướng chủ đề năm APEC 2017, tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Tại hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC 2017, các đại biểu sẽ tập trung thảo luận.
Làm rõ bốn chủ đề ưu tiên hợp tác trong năm 2017, đó là đầu tư dài hạn cho cơ sở hạ tầng.
Xói mòn cơ sở thuế và dịch chuyển lợi nhuận, tài chính và bảo hiểm rủi ro thiên tai và tài chính bao trùm.
Trong thời gian qua.
Các bộ trưởng tài chính APEC đã hợp tác tích cực hướng tới các mục tiêu về đẩy mạnh liên kết.
Kinh tế sâu rộng, thúc đẩy tăng trưởng sáng tạo và bao trùm, nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
APEC 2017 là năm đầu tiên thực hiện chiến lược đổi mới tiến trình Bộ trưởng Tài chính APEC.
Tôi rất hoan nghênh các bộ trưởng, các vị trưởng đoàn cùng hợp tác triển khai bốn chủ đề ưu tiên.
Mà đã thảo luận trong các ngày qua đó là.
Tài chính cho cơ sở hạ tầng nhằm tăng cường sự tham gia của khu vực tư nhân vào các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng, nhất là hình thức PPP.
Hai là chống xói mòn cơ sở thuế và dịch vụ chuyển lợi nhuận nhằm khơi thông các dòng vốn, nâng cao tính minh bạch của môi trường kinh doanh.
Thứ ba là tài chính và bảo hiểm rủi ro thiên tai nhằm phòng ngừa và giảm thiểu những tác động từ thiên tai.
Và thứ tư là tài chính bao trùm.
Tới chia sẻ kinh nghiệm, kiến nghị chính sách tháo gỡ khó khăn trong tiếp cận tín dụng và cung cấp các dịch vụ tài chính cho người dân, các tổ chức, doanh nghiệp, nông dân, hợp tác xã, góp phần giảm nghèo, phát triển bao trùm.
Theo ban tổ chức, trên cơ sở bàn thảo về bốn nội dung trên, tại hội nghị này, các bộ trưởng sẽ ra tuyên bố chung thể hiện quan điểm về các vấn đề liên quan đến hợp tác tài chính khu vực.
Các chủ đề hợp tác ưu tiên trong năm.
Và định hướng của tiến trình Bộ trưởng Tài chính APEC trong thời gian tới.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC lần thứ 24 là sự kiện quan trọng nhất của tiến trình Bộ trưởng Tài chính APEC 2017 được Việt Nam đăng cai tổ chức.
Tôi mong rằng các bộ trưởng, các vị trưởng đoàn sẽ tiếp tục các nỗ lực hợp tác, phối hợp chính sách và đưa ra các giải pháp thiết thực.
Nhằm thực hiện tốt các ưu tiên chính sách, giải quyết những khó khăn.
Những thách thức hướng tới mục tiêu ổn định hệ thống tài chính, phát triển bền vững và báo cáo lên hội nghị thượng đỉnh APEC 2017 đầu tháng 11 tới đây.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ và chụp ảnh lưu niệm với các bộ trưởng.
Trưởng đoàn của 21 nền kinh tế thành viên APEC dự hội nghị Bộ trưởng Tài chính tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.